Qua công tác tuần tra kiểm soát, công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang phát hiện nhóm thanh niên mang theo nhiều dao, súng có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Vào tối ngày 13 tháng 5, lực lượng công an phát hiện 10 đối tượng có biểu hiện vi phạm pháp luật đang tụ tập tại bờ kè kênh Sáng Xà No.
Thuộc khu vực 1 phường 1. Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người các đối tượng một khẩu súng, 6 viên đạn trì, một còng số 8, 4 cây dao cùng 5 xe mô tô.
Qua làm việc với nhóm đối tượng, lực lượng công an xác định Nguyễn Duy Hào, trú tại thành phố Vị Thanh, là đối tượng có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra vào tháng 2 vừa qua.
Ngoài ra, Phùng Duy Tâm, chú tại thành phố Vị Thanh cũng thừa nhận hành vi gây thương tích cho các bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Duy Hào và Phùng Duy Tâm về hành vi cố ý gây thương tích.
Công an tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Hoàng Đức Nước, trú tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc về tội danh trộm cắp tài sản.
Trước đó, từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 5 năm 2022, Công an thành phố Lào Cai liên tiếp nhận được tin báo của người dân trên địa bàn thành phố về việc bị một đối tượng nam giới trộm cắp xe gắn máy.
Qua quá trình giả soát camera an ninh, lực lượng trinh sát phát hiện đối tượng nghi vấn là Hoàng Đức Nước, đối tượng lang thang trên địa bàn.
Đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản và vừa ra tù tháng 1 năm 2022.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Đức Nước đã cúi đầu nhận tội, đồng thời khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nước thường xuyên đi lang thang trên các tuyến đường tại thành phố Lào Cai để dình người dân quên không rút chìa khóa hoặc mất cảnh giác để trộm xe gắn máy.
Sau đó mang về phòng trọ tháo biển số rồi mang đi bán.
Cơ quan điều tra đã thu giữ thêm hai xe gắn máy khác và đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Sau 20 năm lẩn trốn tại Lào, đối tượng trốn truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy Lò Văn Khánh.
Vừa bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp với phòng cảnh sát công an thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào bắt giữ.
Ngày 10 tháng 5, tổ công tác đặc biệt do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Công an thủ đô Viêng Chăn.
Triển khai bốn tổ công tác bao vây áp sát khu vực nhà đối tượng Lò Văn Khánh, tên thường gọi là Khăm Phu.
Tại cụm bản Sỉ Vị Lây, huyện Saythani, thủ đô Viêng Chăn, sau hơn 4 tháng xác minh truy tìm.
Trong quá trình vây bắt, đối tượng Khánh đã cố thủ trong nhà, đồng thời gọi điện thoại cho người thân.
Mang theo hung khí đến để gây cản trở lực lượng chức năng.
Sau hơn 4 giờ thuyết phục vận động, bao vây và bí mật tấn công, các lực lượng đã bắt giữ thành công đối tượng.
Sau 20 năm lẩn trốn tại Lào và dẫn giải về Việt Nam bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Khánh là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Các bộ ngành địa phương cần tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng, xử lý tình trạng phá rừng.
Lấn chiếm đất rừng trái pháp luật. Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ trong chỉ thị số 05.
Vừa ban hành vào ngày hôm qua, 18 tháng 5.
Thủ tướng chỉ đạo các địa phương chấn chỉnh tình trạng san ủi đồi núi để phân lô bán nền.
Xây dựng trên đất rừng, kiểm soát chặt chẽ việc chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Tránh tình trạng lợi dụng việc chuyển mục đích sử dụng rừng để phá rừng trái pháp luật.
Thủ tướng cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ điều tra làm rõ đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật các vụ án phá rừng, lấn chiếm đất rừng trong thời gian qua.
Đồng thời huy động các nguồn lực đầu tư phát triển sản xuất lâm nghiệp.
Tiêu thụ nông lâm sản tại các tỉnh nhằm giảm áp lực lên rừng. Liên tiếp các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an.
Tỉnh Lai Châu triệt phá trong những ngày qua, tang vật gồm hơn 23 bánh heroin. Tại bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Má A Tồng.
Thu giữ 12 bánh heroin.
Qua điều tra ban đầu, Má A Tổng khai nhận đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên.
Mang sang Lai Châu bán với giá là 120 triệu đồng một bánh.
Tại xã Khua Bum, huyện Nậm Nhùn, ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Tẩn Sài Phìn và Tản Sử Mẩy.
Cùng chú huyện Nậm Nhùn khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an bắt giữ Lò Thị Việt, Phản Xê Hừ, thu giữ thêm 9,5 bánh heroin.
Còn tại Cần Thơ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa triệt xóa thành công đường dây vận chuyển.
Trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ để tiêu thụ.
Tối ngày 16 tháng 5, các trinh sát tiến hành khám xét 4 đối tượng Nguyễn Anh Tiến, Nguyễn Thị Ngọc Lan.
Hoàng Minh Quỳnh, chú Hà Tĩnh, Trần Việt Cường, chú thành phố Hồ Chí Minh tại hai địa điểm ở phường Hưng Thạnh.
Quận Cái Răng.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ hai bịch ni lông chứa ma túy đá, trọng lượng hơn 140 g.
Một đoạn ống nhựa màu trắng chứa heroin.
Tiến và Lan khai nhận mua ma túy đá từ thành phố Hồ Chí Minh, vận chuyển về thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Để bán kiếm lời.
Hiện công an thành phố Cần Thơ tạm giữ hình sự hai đối tượng Tiến và Lan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Riêng Quỳnh và Cường được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh.
Thưa quý vị, trong sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm 17 bị cáo trong vụ án thất thoát tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, viết tắt là VIM.
Trong vụ án này, các bị cáo đã câu kết sử dụng sai mục đích vốn vay ngân hàng, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2013, Vũ Tử Công, nguyên kế toán trưởng Vim.
Đã tham mưu đề xuất soạn thảo.
Văn bản trình Lâm Chí Quang, nguyên tổng giám đốc Vim, ký 5 chứng thư bảo lãnh thanh toán ngân hàng.
Cho Vechanco vay tổng số 193 tỷ đồng.
Từ việc bảo lãnh của Vim, Vechanco đã vay tiền tại các ngân hàng để kinh doanh với một số công ty.
Và bị những công ty này nợ tiền không có khả năng trả nợ.
Do Vechanco không có nguồn tiền trả nợ ngân hàng nên Vim đã bị các ngân hàng cưỡng thu.
Hoặc phải trả nợ thay Vechanco tổng số tiền gần 76 tỷ đồng.
Ngoài ra, khi sử dụng nguồn tiền vay ngân hàng do Vim bảo lãnh, Đào Quốc Việt, giám đốc Vectranco.
Đã cho Trần Quang Tiến, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Đại Nam.
Vay để hưởng lãi theo lãi suất vay của ngân hàng cộng với tranh lệch từ 0,8 đến 1,25% giá trị tiền vay.
Bị cáo Tiến không hoàn trả được 15 khoản vay trong số này, gây thiệt hại cho Vechanco số tiền gần 183 tỷ đồng. Hai thanh niên điều khiển xe máy lạng lách rồi quay video clip đăng lên mạng xã hội vừa bị phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh.
bị cao tiến không hoàn trả được mười năm khoản vai trong số này gây thiệt hại cho vetranco số tiền vai

Kính thưa quý vị, chưa đầy một tuần trên khu vực biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 4.
Đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ khoảng 340.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 5, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển, tàu cảnh sát biển 4035 hải đội 422, hải đoàn 42.
Đã phát hiện bốn tàu cá mang số hiệu KG 95983 TS, KG 91577 TS, TG 92008 TS.
BT 99889 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, theo lời khai của các thuyền trưởng, trên các tàu chở khoảng 340 lít dầu đeo.
Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của các vụ việc.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm, đồng thời tổ chức lực lượng dẫn giải các phương tiện về cảng hải đội 421.
Tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Điệp, sinh năm 1981.
Quê Bà Rịa Vũng Tàu và Hoàng Đức Tài, sinh năm 1983, quê ở Ninh Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Khiến chủ nhà truy đuổi rồi tử vong thương tâm.
Theo hồ sơ, rạng sáng ngày 27 tháng 4, tại căn nhà trong con hẻm 577 đường quốc lộ 1.
Khu phố 5, phường Hiệp Bình Phước.
Nữ chủ nhà phát hiện kẻ gian đột nhập vào nhà nên hô hoáng gọi chồng dậy.
Người chồng thấy một thanh niên bỏ chạy ra ban công thì chạy theo tìm cách bắt giữ.
Còn nữ chủ nhà chạy xuống lầu và ra đường hô hoáng thì thấy tên trộm đã tẩu thoát.
Khi quay lại thì phát hiện người chồng nằm dưới đất với tình trạng bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Tiếp nhận thông tin, công an tp Thủ Đức đã vào cuộc điều tra vụ việc.
Trích xuất hệ thống camera ở các tuyến đường, công an xác định rạng sáng ngày 27 tháng 4.
Có hai thanh niên điều khiển xe máy xuất hiện trong khu vực gần nhà nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an nhanh chóng tìm ra nghi phạm.
Đến chiều ngày 29 tháng 4, lực lượng công an vây ráp một phòng trọ trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Khống chế Nguyễn Văn Điệp và Hoàng Đức Tài.
Cả hai đối tượng đều có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Điệp và Tài khai nhận hành vi phạm tội.
Cũng trong chiều ngày 18 tháng 5, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Phát hiện 4 người trong một gia đình tử vong tại một phòng trọ trên địa bàn phường Hiệp Bình Phước.
Sáng cùng ngày, người dân đến phòng trọ tại hẻm 25 đường số 6, khu phố 6, phường Hiệp Bình Phước.
Thành phố Thủ Đức để tìm người.
Thấy cửa phòng đóng kín, đập cửa không ai nghe, nghi ngờ có chuyện không lành.
Nên nhiều người trong xóm đã phá cửa vào trong.
Lúc này bốn người bên trong một gia đình gồm hai vợ chồng và hai người con.
Nam một nữ đang nằm bất động trên gác nên đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên hai vợ chồng và người con trai đã tử vong.
Riêng người con gái dù đã được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Xong cũng tử vong ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an tp Thủ Đức đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Theo một số người dân, gia đình nạn nhân sinh sống tại nhà trọ này hơn chục năm.
Và buôn bán cá tại chợ.
hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra